Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc vận động cán bộ công chức viên chức nói không với tiêu cực.
Và phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Tới dự và phát biểu có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cuộc vận động nhấn mạnh vào các nội dung không cửa quyền, hách dịch, gây khó khăn phiền hà.
Không quan liêu, vô cảm, vô trách nhiệm, không tham nhũng, lãng phí, lợi ích nhóm.
Không su nịnh, chạy trọt, gian dối, không lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thực thi công vụ.
Thi đua xây dựng cơ quan đơn vị văn minh, hiện đại, xanh sạch đẹp, thực hiện kỷ cương trách nhiệm, tận tụy, chuyên nghiệp.
Phát biểu tại cuộc vận động, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đề nghị các cấp công đoàn đẩy mạnh tuyên truyền ý nghĩa của cuộc vận động.
Nói không với tiêu cực, từ đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức, hành động của cán bộ công chức.
Phát huy tính tự giác của từng cá nhân, tạo ra đồng thuận trong xã hội.
Tránh thực hiện cuộc vận động một cách hình thức.